Đầu em ra đây.
Mà cảnh vật thì em không.
đây đúng không
Biết nắm bắt như kiểu gió nó thổi.
Hướng nào?

Em không chưa nắm bắt được, chưa có tính toán.
Nhờ bạn gái chụp.
Cho chị một kiểu mấy kiểu nhá, nhưng mà cho chị mượn bạn trai.
em cũng mới xuống đây là không biết chuyện
Lại không?
Gốc ở đây đâu nên chị đừng có mượn em làm gì.

Mục là đốt nhà rồi.
Chỉ sau một vài phút thì lời hứa như đinh đóng cột.

Bỏ chỉ sau vài lần.

xử lý cái cách ứng xử của bạn nam ngày hôm nay
Chị về chị gửi ảnh cho. Em có.
Được. Số điện thoại à? Ừ. 0357 377 610. 377610. Ok, thế thì chị.
em nghĩ là
Hai bạn nhá. Không có gì đâu cái này. Ừ, cảm ơn em. Nhưng mà sau này chị cứ nhớ hỏi trước là như kiểu là người yêu thì chị ạ.

Mà mình vào thật ấy thì mình mới cảm.

Ta đến xin thì vẫn phải cho chứ. Xin thì vẫn phải cho chứ. Trời.

Chụp ảnh quá phí, không chụp ảnh.

Cho mình phiền mình selfie mượn mượn bạn nam.
Bạn một chút mình selfie mấy kiểu nhá.
rồi về có gì mình gửi ảnh cho
Cho mình xin phép khoát tay một kiểu nha. Còn cô gái.

Tích cực chụp ảnh cùng bạn.
Nam ngay trước mặt các bạn gái. Facebook của bạn là gì?
Cho mình để mình về có gì mình add mình gửi ảnh cho. Hoài Nam.
với các vị ấy thôi
Số điện thoại của em. Ờ, ok. 0.
1236. 01236. 441. 441. 200.
Tên của bạn có cái gì?
Ngoặc sang bên cạnh không? Có chữ ID.

không ba năm
Chơi à?
thế bạn nam có biết chỗ nào chơi mà hay đưa bạn nữ đi chơi không

Xuống à? Chúc hai bạn chơi vui vẻ.

Mà thôi chấp.
Chị, bởi vì kiểu nhờ thôi mà.
không sợ mất người yêu à
Xem cái cách xử lý cái cách.

Không nên chụp. Em nghĩ là.

Hiểu cảm giác.
Sẽ như thế nào khi thấy bạn trai và cô gái lạ hồn nhiên chụp ảnh cùng với nhau? Cho mình xin phép selfie một hai kiểu đấy nhá.

Mình gửi ảnh cho. Thôi không cần. Thôi bạn cứ.
Đi tại vì kiểu mình chắc.
Là kiểu chỉ kết bạn thì.

Thôi cho mình số điện thoại đi rồi về có gì mình tìm. 039.
35. 342.
Thế bạn Nam có biết chỗ nào mà chơi mà hay đưa
em cầm em cầm giấy cho chuyên nghiệp

Gái của nam.
Cũng đang thực sự bối rối trước tình huống.
rồi chị cảm ơn hai bạn nhé
Cho chị xin selfie với bạn.

Ảnh cho.

thông thường thì em sẽ không để bạn gái em ghen
Bọn em tin tưởng nhau ấy chị. Thông thường thì em sẽ không để bạn gái em xem. Nếu ngược lại là một bạn trai khác mà muốn chụp ảnh với bạn nữ mình thì em sẽ.
Em hoàn toàn thoải mái nếu mà bạn ấy cảm thấy đúng là được.
Chị ơi, chị cầm hộ em cái túi với ạ.
Cho nó đỡ vướng.
Anh có chụp cho em nhiều nhiều kiểu một tí ạ.
Anh ơi, anh đứng ra đây chụp em lấy cái vườn hoa này với.
Thì chị gái chụp cho em với anh trai một kiểu với ạ.
Tại vì kiểu em mới xuống Hà Nội, em kiểu muốn chụp ảnh với mọi người ý.
Đốt cháy nhà để em để. Anh Con.
Cô gái này thì khéo léo kéo bạn trai đi, từ chối lời mời chụp ảnh cùng với cô gái lạ.
Làm kỷ.
Mi? Anh có đẹp trai đâu mà chụp với anh.
Không, nhưng mà kiểu em muốn để chụp cho nó kiểu có làm kỷ niệm ấy ạ.
Tại vì kiểu lần đầu em cũng mới xuống đây ý. Chị chụp hộ em một kiểu với.
Thế thôi cho em xin phép em selfie với anh nhá.
Để làm kỷ niệm thôi mà.
Còn nhiều bạn không?
Cho em chụp ảnh cùng với.
Chị đánh hình nhất.
Thấy là bạn kia đang xin chụp ảnh với anh mà sao chị lại không cho?
Thì có nhiều bạn mà bạn có thể chụp với các bạn nam khác.
Tại vì đây mình đi chung á.
Mình cũng
Kỳ. Thật không ạ?
Bạn em đang ghen đó chị ạ.
Có vậy, ghen dữ trời.
Mỗi lần ghen là nhéo bầm tay hết.
Sợ gì thì phải sợ.
Rồi thế.
Đổi ngược lại, nếu tình huống ngày hôm nay mà là một chàng trai khác đến xin làm quen và chụp ảnh với chị thì anh có đồng ý không? Không, em lau đi luôn không.

Phần lớn các thanh niên đều dễ dàng đồng ý kết bạn.
Và cho số điện thoại cô gái lạ.
Trong khi đi cùng bạn gái.
Có thể vì lịch sự.
Có thể vì thói quen.
Cũng có thể một chút vô tâm.
Thế nhưng dù vì lý do gì.
Ghen tuông hay không đều là những gia vị cho tình yêu thêm thú vị mà thôi.
Hy vọng rằng với tình huống ngẫu hứng và một phép thử nho nhỏ.
sẽ đem đến những giây phút thư giãn trong một ngày cuối tuần.